Những dòng pin thân thiện với môi trường đã được nghiên cứu và đưa ra thị trường.
Đây là một trong những yếu tố thúc đẩy lĩnh vực năng lượng xanh phát triển.
Thống kê cho thấy hầu hết các gia đình đều có khoảng chục thiết bị sử dụng pin.
Như điện thoại, đồng hồ, điều khiển từ xa, xe đạp điện.
Và số lượng các thiết bị này ngày càng có xu hướng tăng nhanh.
Tuy nhiên, pin và ắc quy đã qua sử dụng không hủy như các loại rác thông thường.
Vì tính độc hại của chúng là rất cao.
Hệ thống pin Mopo được công ty PowerCentric nghiên cứu.
Dựa trên nền tảng ion thế hệ mới.
Điểm khác biệt của pin thông minh Mopo là sử dụng năng lượng sạch.
Không gây ô nhiễm môi trường.
Pin trang bị cổng sạc từ nhiều nguồn điện khác nhau như điện lưới, điện gió, điện mặt trời.
Có hệ thống thu đổi pin cũ, các điểm chạm sạc đổi pin.
Đặc biệt sáng ngày 17 tháng 7 tại Hà Nội.
Central Group đã ký kết đầu tư dự án pin thông minh Mopo.
với trị giá 1 triệu đô la Mỹ cho công ty PowerCentric.
Với dự án này, Sen Group không chỉ là nhà đầu tư tài chính.
Mà còn là nhà đầu tư chiến lược, đảm bảo thành công cung cấp pin sạch.
Cho các nhà máy sản xuất ô tô, xe máy, bảo vệ môi trường.
Góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống, mang lại giá trị cao cho cộng đồng và xã hội.